Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết đã yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông, công an các đơn vị địa phương.
Mở đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội nhằm bảo vệ tuyệt đối an toàn các hoạt động kỷ niệm của nhà nước.
và việc đi lại của nhân dân trong dịp kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng.
Trên các tuyến giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa.
Trong đợt cao điểm này, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ huy động tối đa lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, hạn chế tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Hạn chế đến mức thấp nhất các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Cảnh sát giao thông cũng tiến hành đấu tranh phòng chống các loại tội phạm hình sự, kinh tế, ma túy.
Và các hành vi vi phạm pháp luật khác trên các tuyến giao thông.
Kế hoạch cao điểm được thực hiện từ nay đến hết ngày 14 tháng 9.
Trên đường bộ, cảnh sát giao thông sẽ tập trung kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi lái xe sử dụng rượu bia.
Điều khiển xe chạy quá tốc độ, lạng lách, đánh võng, đua xe trái phép, xe khách dừng đỗ đón trả khách không đúng quy định.
Chở quá số người quy định, xe tải chở quá trọng tải xe, xe đi không đúng phần đường, làn đường.
Không có giấy phép lái xe hoặc giấy phép lái xe không đúng quy định, không chấp hành hiệu lệnh, tín hiệu giao thông.
Người ngồi trên xe mô tô, xe gắn máy không đội mũ bảo hiểm hoặc đội mũ bảo hiểm không đúng quy cách.